Liên quan đến vụ phá rừng tại tiểu khu 277 thuộc huyện Đắc Tô, tỉnh Kon Tum vào rạng sáng ngày 29 tháng 2.
Mới đây, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Con Tum đã có văn bản giao cho Công an tỉnh Con Tum rút hồ sơ vụ việc.
Phối hợp với các đơn vị liên quan điều tra xử lý nghiêm các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Tổng số tăng vật phương tiện bị lực lượng chức năng phát hiện là gần 36 mét khối gỗ rổi.
Hai xe máy cùng 13 đối tượng vi phạm đang được tạm giữ để điều tra, xác minh xử lý theo quy định.
Tiếp tục mở rộng truy quét thì lực lượng chức năng của tỉnh Kon Tum phát hiện tại tiểu khu 254.
Thuộc địa bàn xã Đắc Cờ Can, huyện Tumorong, thu giữ tại hiện trường là 12 xe máy, 3,2 mét khối gỗ rổi.